Thủ đoạn của những đối tượng trộm cắp tài sản chuyên nghiệp ngày càng tinh vi, táo bạo.
Liều lĩnh, các đối tượng thường xuyên thay đổi địa bàn hoạt động, rất khó phát hiện.
Tại tỉnh Bình Phước, một nhóm đối tượng đã đột nhập vào nhà của anh Lê Phương Long.
Tại khu vực suối Băng, ấp Thuận Thành 2, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, trộm cắp tài sản.
Theo thông tin anh Long cung cấp, do căn nhà anh đang ở nằm ở khu vực khá vắng nhà dân.
Các đối tượng này có thể đã theo dõi gia đình anh từ trước nên đã rất manh động.
Liên tục quay đi quay lại nhiều lần để trộm tài sản.
Camera của căn nhà quay lại, nhóm đối tượng tiếp cận căn nhà phá khóa khoảng 3 giờ sáng đến khoảng 5 giờ 40 phút sáng.
Đặc biệt, thời điểm nhóm trộm liên tục manh động trộm tài sản.
Có một người phụ nữ 33 tuổi đang ở trong phòng ngủ của căn nhà.
Dù nghe tiếng động từ bên ngoài, biết sự việc nhưng chỉ biết im lặng trong sợ hãi mà không dám chi hô.
Sau khi sự việc xảy ra, anh Long đã trình báo cơ quan công an để điều tra, làm rõ sự việc.
Vào cuộc điều tra, Công an huyện Đồng Phú đã khởi tố vụ án và bắt tạm giam Huỳnh Minh Nghĩa.
33 tuổi, ngụ ấp Thuận Thành 2, xã Thuận Lợi và tiếp tục truy bắt hai đối tượng còn lại.
Để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Nghĩa là đối tượng nghiện ma túy, không có việc làm ổn định và có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Nghĩa đã khai nhận toàn bộ hành vi cùng với Nguyễn Quang Giang, 31 tuổi.
Và Đới Văn Toàn, 29 tuổi, thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của gia đình anh Long.
trong giờ này thủ đô phí của nguyễn quang giang hà nội vừa giành được bốn triệu
Cấp mà thấy nhà không có người.
Coi nên vào cắt khóa lấy đi số.

trong đó công an nhưng nglike giải thích một con thusted metal bain with pierre dạng kiến truyền
Mua ma túy.
Sử dụng.
Số tài sản ba bị can trộm cắp được ở nhà anh Long gồm TV, loa thùng máy in, máy bơm nước, máy giặt, 4 bánh xe ô tô và một cây mai.
Tổng giá trị hơn 42 triệu đồng.
Những cái tài liệu chứng cứ thu thập được thì đối tượng đã khai nhận cái hành vi cùng đồng bọn thực hiện cái vụ trộm xảy ra ngày 24 tháng 1.
Thì đến ngày mùng 8 tháng 2 thì đội cảnh sát hình sự đã hoàn chỉnh hồ sơ cũng như tài liệu chứng cứ, khởi tố vụ án, khởi tố bị can, đồng thời ra lệnh bắt tạm giam bị can.
Thời hạn 2 tháng để tiếp tục truy tìm hai đối tượng còn lại, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng tại tỉnh Bình Phước, đội cảnh sát hình sự công an huyện Đồng Phú tiếp nhận thông tin trình báo của anh Phan Hữu Tài.
Ngụ khu phố Tân An, thị trấn Tân Phú.
Về việc bị hai đối tượng đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Sau khi bị anh phát hiện và cùng người dân chi hô, các đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát, bỏ lại chiếc ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 93A 38896. Khi mà nhận được tin báo, chúng tôi đúng là tập trung lực lượng trinh sát bằng biện pháp là kỹ thuật và truy xét các cái phương tiện dọc trên tuyến thì đã rà soát khoanh vùng được là.
Các đối tượng sử dụng xe ô tô 7 chỗ để thực hiện các vụ trộm.
Tại cơ quan công an, ban đầu đối tượng ngoan cố không thừa nhận hành vi.
Nhưng với những chứng cứ, tài liệu của cơ quan công an đưa ra.
Phạm Văn Phước, 41 tuổi, ngụ thôn Đoàn Kết, xã Mỹ Lộc, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Đã khai nhận cùng Phạm Tấn Hùng, 41 tuổi, ngụ khu phố Tân Xuân, phường Tân Xuân, thị trấn Đồng Xoài.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của anh Phan Hữu Tài.
Điện thoại kêu tôi xuống ba mới chở đi trộm cắp tài sản. Sau đó tôi xuống lấy xe.
Xe ô tô biển kiểm soát 93A 38896.
Chở Hùng đi trộm cắp tài sản thì đi lên khu Bồ Đăng.
Sau đó không có gì thì hai thằng quay về.
Về thấy mọi thứ đồng xoài thì tôi đổ xuống Bắc Đồng Phú.
Xuống Bắc Đồng Phú thì đi lòng vòng không có gì.
Sau đó Hùng kêu tôi dừng lại.
Dừng lại cái nhà ở đó.
Xong là tôi dừng lại thì Hùng đi vào.
Và chừng 15 phút thì thấy Hùng quay ra.
Quay ra thì còn cầm cái túi ra.
Thì lúc đó thì có người nhà ta phát hiện.
Thì tôi mới nổ xe ô tô thì xe nó không nổ.
Thì lúc đó thì tôi kêu Hùng trả người ta xong rồi đi.
Tôi trả đồ cho người ta xong rồi đẩy xe ra ngoài đường.
Ra ngoài đường thì lúc ra tới đường thì gặp người ta ở đó.
Xong rồi tôi bỏ xe tôi đi về. Số tài.
Sản mà các đối tượng.

làm việc mà anh giết tive
Máy tính xách tay.
Ngoài các tang vật.
Trên, quá trình.
Điều tra.
Cơ quan công an còn thu.
Biển kiểm soát 93A 38896.
Soát cùng số 61A.
Tội phạm này trong thời gian qua nhận thấy thì thủ đoạn và phương thức hoạt động của các loại tội phạm này ngày càng tinh vi, xảo quyệt, có sự thăm dò, nắm tình hình sơ hở thiếu sót của các cơ quan, cửa hàng, nhà ở cũng như sơ hở thiếu sót của người dân trong công tác bảo vệ tài sản, tìm hiểu các thiết bị, các phương tiện bảo vệ như tường rào, khóa cửa, thiết bị an ninh báo động để chọn thời gian hoạt động cho thích hợp với các thủ đoạn như mở, cậy phá khóa, trèo tường vượt rào trước khi đột nhập.
Bọn chúng thường rình mò, nghe ngóng động tĩnh rồi mới hành động. Một số đối tượng trộm có tính chất chuyên nghiệp hoặc tái phạm thường không để lại dấu vết tại hiện trường, gây khó khăn trong công tác truy nguyên hình sự. Các đối tượng có sự móc nối với nhau nên hành động của bọn tội phạm diễn ra nhanh chóng, bí mật và lấy được nhiều tài sản có giá trị.
Trước tình trạng trên, cơ quan công an khuyến cáo mọi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa, bịt kín sơ hở, không để tội phạm lợi dụng.
Hoạt động phạm tội. Phát động phong trào toàn dân tham gia phòng ngừa, phát hiện, tố giác tội phạm trộm cắp tài sản. Ngoài ra, mọi người dân cần phải nắm rõ một số thủ đoạn và các biện pháp phòng ngừa đối tượng trộm cắp tài sản.